các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Từ thông tin thu thập được, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hoàn Kiếm.
Phối hợp với công an phường Hàng Đào đã kiểm tra một khách sạn thuộc quận Hoàn Kiếm.
Và phát hiện trong phòng có ba phụ nữ gồm Nông Thị Phượng, Nông Thị Huệ và con gái của Phượng.
Tổ công tác thu giữ của Phượng một túi ni lông loại lớn bên trong chứa gần 1 kg ma túy đá.
Ngoài ra, công an quận Hoàn Kiếm còn thu giữ 4 điện thoại di động và hơn 11 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận vào ngày 14 tháng 9.
Huệ đã mua số ma túy trên của một người Trung Quốc với giá 175 triệu đồng.
Sau đó Phượng bàn với Huệ mang xuống Hà Nội để tiêu thụ.
Tuy nhiên, chúng chưa kịp thực hiện giao dịch thì đã bị công an quận Hoàn Kiếm bắt giữ.
Con gái của Nông Thị Phượng được công an quận Hoàn Kiếm xác định là không có liên quan đến việc mua bán ma túy nói trên.
Tòa nhân dân tỉnh Lạng Sơn vừa mở phiên tòa xét xử công khai hai bị cáo.
Nông Văn Tiệp sinh năm 1986 và Hà Văn Luyến sinh năm 1979, cùng chú tại thôn Tẩu Lìn.
Xã Xuất Lễ, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Bị cáo Triệu Thị Hương, vợ của Luyến, về hành vi che giấu tội phạm.
Theo cáo trạng vào tháng 9 năm 2013, nhà của Nông Văn Tiệp bị trộm đột nhập.
Đục kết lấy 90 triệu đồng, 4.500 nhân dân tệ và 10 chỉ vàng, trị giá tài sản khoảng 150 triệu đồng.
Sau khi bị mất, Tiệp đã trình báo cơ quan điều tra và bắt được đối tượng trộm cắp.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng công an huyện Cao Lộc còn phát hiện thu giữ trong nhà của Tiệp một số heroin.
Có trọng lượng 197,2 gram, khoảng 2 phần 3 bánh ma túy, nên Nông Văn Tiệp đã bị bắt khẩn cấp.
Mở rộng vụ án, công an huyện đã bắt đối tượng bán ma túy cho Tiệp là Hà Văn Luyến.
Và vợ Luyến là Triệu Thị Hương cũng bị bắt về hành vi không tố giác tội phạm.
Qua điều tra, cơ quan công an đã làm rõ, trước đó chúng đã thực hiện hành vi mua bán chót lọt một bánh ma túy.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên Nông Văn Tiệp, Hà Văn Luyến cùng chịu mức án 20 năm tù giam.
Triệu Thị Hương 3 năm tù giam.
Thông tin đến từ thành phố Cần Thơ, Công an quận Cái Răng cho biết đang tạm giam đối tượng Hồ Thị Thanh Loan.
Sinh năm 1978, ngụ phường Xuân Khánh, quận Ninh Kiều về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Loan khai nhận do hoàn cảnh gia đình khó khăn, không có tiền tiêu xài.
Nên Loan thường xuyên lân la tại các siêu thị chờ thời cơ thực hiện hành vi trộm cắp.
Loan bị lực lượng bảo vệ tại siêu thị Bixi bắt quả tang khi thực hiện hành vi móc túi của chị Nguyễn Thúy An.
Sinh năm 1989, ngụ huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau, khi chị An đang mua sắm tại siêu thị.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân khi đi đến những nơi đông người.
Cần chú ý giữ gìn tài sản của mình, tránh để các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Ma túy là hiểm họa đối với xã hội hiện nay.
Bởi những hậu quả nó gây ra ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự phát triển kinh tế xã hội và an ninh trật tự của đất nước.
Tệ nạn ma túy kéo theo hàng loạt các hành vi vi phạm pháp luật khác như trộm cắp, cướp giật.
Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân Bạc Liêu về thực trạng này.
Đối tượng Ngô Bạch Đằng, chú thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Đăng là đối tượng nghiện ma túy, từng được đưa đi trung tâm cai nghiện nhiều lần nhưng vẫn tiếp tục tái nghiện.
Để có tiền thỏa mãn cơn nghiện, đối tượng Đằng thường xuyên trộm cắp tài sản của người dân.
Lần gần đây nhất là vào tháng 7 năm 2015, khi phát hiện con trai anh Đào Thái Hậu, chú huyện Hòa Bình.
Đang cầm chiếc điện thoại Oppo trên tay. Đăng lên giật và bỏ chạy.
Đối tượng đã bị người dân vây bắt và giao cho lực lượng công an xử lý.
Còn đây là đối tượng Tô Minh Hòa, chú phường 1, thành phố Bạc Liêu.
Ngày 16 tháng 9 năm 2015, Hoa điều khiển xe máy từ siêu thị Vinatech Bạc Liêu đến khóm 2, phường 3, thành phố Bạc Liêu.
Thì phát hiện một máy khoan điện cầm tay của người dân để không có người trông coi nên trộm cắp.
Hòa đã bị công an thành phố Bạc Liêu bắt giữ ngay sau đó.
Tô Minh Hòa cũng là đối tượng nghiện ma túy, từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa ra tù lại tiếp tục con đường phạm tội.
Theo thống kê của cơ quan chức năng, toàn tỉnh Bạc Liêu hiện có 575 đối tượng nghiện ma túy có hồ sơ quản lý.
Tuy không phải là địa bàn nóng về tệ nạn ma túy, nhưng hoạt động của các loại đối tượng này cũng diễn biến hết sức phức tạp, hoạt động gây khó khăn cho lực lượng chức năng.

Tại xã phường thị trấn mà người nghiện vẫn tiếp tục sử dụng ma túy, tiếp tục nghiện thì chúng ta chưa có cái biện pháp nào xử lý đối với trường hợp này.
Để góp phần đảm bảo an ninh chính trị tại địa phương, người dân cần nêu cao ý thức trong việc tự bảo quản tài sản của bản thân.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cần phối hợp với chính quyền địa phương, cần đẩy mạnh đấu tranh với các loại tệ nạn xã hội, qua đó đẩy lùi các loại tội phạm trộm cắp tài sản do nghiện ma túy ra khỏi địa bàn dân cư.
Tiếp theo là thông tin về việc lực lượng công an bắt giữ các đối tượng truy nã tại Lâm Đồng và Cần Thơ. Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành bắt giữ Vũ Văn Đức, trú huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng, đối tượng trộm cắp tài sản trốn lệnh truy nã. Trước đó, năm 2014, tên Đức đã đột nhập vào nhà ông Nguyễn Văn Thừa, trú cùng huyện, lấy trộm.
Một điện thoại di động và hai máy phát cỏ có tổng trị giá trên 6 triệu đồng và rủ đối tượng là Nguyễn Văn Duy mang đi tiêu thụ. Ngày 1 tháng 4 năm 2015, Công an huyện Di Linh ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam Đức, nhưng do Đức bỏ trốn nên đã ra quyết định truy nã và tạm đình chỉ điều tra vụ án, điều tra bị can.
Tại cơ quan điều tra, Đức khai nhận từng tham gia 8 vụ trộm cắp trên địa bàn huyện Di Linh và Bảo Lâm, thu 4 xe mô tô, một máy tính xách tay, tổng trị giá khoảng 80 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại Cần Thơ, đối tượng Trịnh Văn Tuấn, chú huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang đã đến phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố Cần Thơ đầu thú về hành vi cướp giật tài sản.
Tuấn khai nhận ngày 15 tháng 9 năm 2015 đã cùng một người tên Trung thực hiện hành vi cướp giật tài sản của hai phụ nữ trên đoạn đường 30 tháng 4, đoạn gần chợ Xuân Khánh.
Tuấn khai nhận thêm đã thực hiện một vụ cướp khác ở khu vực phường Hưng Lợi, quận Ninh Kiều vào ngày 18 tháng 9 năm 2015.
Lực lượng công an đã thu giữ tang vật.
Là chiếc xe mang biển kiểm soát 94K1 5774, một số giấy tờ có liên quan đến hành vi phạm tội và đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp tục với những tin tức về tình hình mưa lũ. Sau trận mưa lớn kéo dài khoảng 3 giờ đồng hồ vào sáng nay 21 tháng 9, thành phố Hải Phòng đã bị ngập lụt trên diện rộng.
Tại tất cả các tuyến phố lớn trọng yếu như Cầu Đất, Lạch Tray, Lê Hồng Phong, Trần Nguyên Hãn, Mê Linh đều ngập từ 0,5 đến 1 mét.
Trận mưa kéo dài trước giờ đi làm buổi sáng.
Đúng vào thời điểm lượng người và phương tiện ra đường rất đông nên đã xảy ra tình trạng tắc đường cục bộ.
Các phương tiện giao thông bị chết máy do ngập nước, nhiều học sinh và công nhân viên chức đi học đi làm muộn giờ do không thể di chuyển nhanh trong biển nước.
Đây là lần ngập lụt diện rộng đầu tiên trong mùa mưa bão năm nay tại Hải Phòng.
Ngày sau khi xảy ra sự cố ngập nước, hôm qua, đại diện chung cư Green Hills, khu dân cư Vĩnh Lộc, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi gặp gỡ người dân sống trong chung cư.
Để thống kê thiệt hại do nước tràn vào tầng hầm trung cư gây ngập hàng trăm xe của người dân.
Tại buổi gặp, hai đại diện có trách nhiệm cao nhất về vụ ngập nước tại trung cư Green Hills là chủ đầu tư công ty IGE Việt Nam và đơn vị thi công công ty cổ phần xây dựng và kinh doanh địa ốc Hòa Bình đều vắng mặt không rõ lý do, khiến người dân rất bất bình.
Danh sách thống kê của các hộ dân cho thấy có khoảng 200 xe máy với chi phí sửa chữa là 1,5 triệu đồng một xe và 10 xe ô tô với chi phí sửa chữa khoảng 150 triệu đồng một xe, tổng chi phí khoảng 1,8 tỷ đồng.
Trước mắt, người dân vẫn phải tự bỏ tiền ra để sửa chữa xe nhằm có phương tiện đi lại. Trong khi đó thì những người có trách nhiệm tại chung cư mới chỉ đưa ra lời hứa và người dân thì không biết khi nào mới nhận được tiền bồi thường.
Mưa lớn kéo dài do ảnh hưởng của bão số 3 vừa qua đã làm nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa bị ngập úng sâu. Các ngành, các địa phương đang tích cực phối hợp triển khai các biện pháp tiêu úng, bảo vệ lúa, hoa màu, hạn chế ô nhiễm môi trường và phát sinh dịch bệnh.
Xã Thạch Định, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa có 90 hộ gia đình với gần 600 nhân khẩu phải sống trong cảnh lụt lội suốt những ngày qua.
Nước sông Bưởi dâng đến mức báo động 3, tràn vào các nhà dân khu vực ngoại đê. Đây là vùng trũng nên lượng nước dồn về không có chỗ thoát. Nhà cửa chìm trong nước, diện tích lúa mùa đang chín và nhiều diện tích mía hoa màu mới gieo trồng bị ngập.
Có mấy trận mưa rất là to thì nước sông ở dưới nó dâng lên. Chúng tôi là.
Suốt cả đêm hôm qua và cả ngày hôm nay là liên tục là túc trực, nước cứ lên đâu là phải khuân đò chuyển dịch dần lên đến đấy. Điều kiện là rất là cũng là khó khăn.
Theo thống kê, toàn tỉnh có 15 huyện thị xã bị ảnh hưởng do mưa lũ với 1.871 nhà dân bị hư hỏng, hàng chục km đường giao thông bị sạt lở, cuốn trôi, gần 7.000 ha lúa, hoa màu, nhiều diện tích cây công nghiệp và đầm nuôi trồng thủy sản bị ngập. Trong đó có hơn 1.000 ha có khả năng mất trắng.
Ở một số huyện miền núi, nước lên cao gây chia cắt một số tuyến đường. Ước tính tổng thiệt hại khoảng 287 tỷ đồng. Để nhanh chóng ổn định cuộc sống, các địa phương đã huy động lực lượng giúp dân khắc phục hậu quả mưa lũ, khẩn trương thu hoạch các diện tích lúa mùa, trong đó ưu tiên diện tích bị ngập nặng.
Ngành nông nghiệp phát triển nông thôn đã chỉ đạo các đơn vị thủy nông vận hành tối đa các trạm bơm để tiêu úng. Tuy nhiên, tại một số địa phương, việc tiêu thoát nước hiện vẫn gặp nhiều khó khăn do chưa có hệ thống bơm tiêu động lực.
Do cái lượng mưa dồn dập mà cái lượng lớn cho nên là một số cái diện tích hàng nghìn hecta trên địa bàn huyện Yên Định đã bị ngập úng và hiện nay là chưa có cái hệ thống bơm tiêu úng, cho nên là cái diện tích này vẫn tiếp tục bị ngập úng.
Ban chỉ đạo của huyện cũng như là lãnh đạo của huyện đã chỉ đạo các xã.
Cũng như là nhân dân tập trung thu hoạch cái lúa trên cái diện tích mà bị ngập úng. Thứ hai nữa là tập trung tiêu úng trên các cái diện tích mà đang bị ngập úng.
Hiện tại mưa lũ trên diện rộng đã chấm dứt, tuy nhiên nguy cơ lũ ống, lũ quét, sạt lở đất vẫn luôn tiềm ẩn và có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Theo khuyến cáo của ngành nông nghiệp phát triển nông thôn, các địa phương và người dân cần tăng cường đề phòng thiên tai lũ lụt vì đây đang là thời điểm rất dễ hình thành các cơn bão.
Gây mưa to, gió giật mạnh.
Chuyển sang phần tin quốc tế, hôm qua, các nguồn tin quân sự Cameroon cho biết là đã có ít nhất 5 người bị thiệt mạng trong một vụ đánh bom liều chết tại thị trấn Mora, miền Bắc của nước này.
Theo thông báo, thì hai đối tượng nữ đã tiến hành đánh bom liều chết bằng cách cho kích nổ quả bom đeo trong người ở Ganji, gần lối vào thị trấn Mora, làm hai đối tượng cùng một cảnh sát và hai dân thường thiệt mạng.
Ước tính số người thiệt mạng có thể sẽ còn tăng. Đây được cho là vụ tấn công qua biên giới mới nhất do nhóm phiến quân Boko Haram ở Nigeria thực hiện.
Cũng trong ngày hôm qua, ông Vyacheslav Geyser, Tổng thống Cộng hòa Komi thuộc Liên bang Nga đã bị cơ quan điều tra Liên bang Nga gọi tắt là SKRF bắt giữ vì cáo buộc hoạt động lừa đảo có tổ chức.
Theo SKRF cho biết, tòa án đã ra lệnh bắt giam ông Vyacheslav.
Caleb Geiser và 13 người tình nghi khác, trong đó có nhiều quan chức cấp cao của Cộng hòa Komi, một số nhân viên cơ quan bảo vệ pháp luật và một số doanh nhân.
Hiện nay, các bị cáo đã bị tạm giữ và đã bị tạm giữ tại nhà giam ở Moscow, đồng thời việc bắt giữ cũng đã được thông báo cho Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Trong khuôn khổ cuộc điều tra, SKRF cùng với các nhân viên cơ quan an ninh Liên bang Nga đã tiến hành hơn 80 cuộc khám xét, thu giữ nhiều tài liệu và các tài sản với tổng trị giá khoảng 1 tỷ rúp.
Pháp hôm qua đã phải đóng cửa tháp Eiffel tại thủ đô Paris trong cả buổi sáng do một đối tượng đột nhập đeo một ba lô khả nghi xuất hiện trong tòa tháp trước giờ mở cửa.
Ngay sau khi phát hiện kẻ đột nhập, lực lượng chức năng đã điều một máy bay trực thăng đưa các nhân viên đến tiến hành kiểm tra toàn bộ.
Các nhân viên cứu hộ cũng được phái đến hiện trường nhưng không tìm thấy điều gì khả nghi.
Cảnh sát. Mây và hửng nắng, nhiệt độ ngày đêm trong khoảng là từ 25 đến 35 độ.
Các tỉnh phía Bắc của khu vực Bắc Trung Bộ sẽ vẫn có mưa, mưa.
Còn kéo dài tới rạng sáng sớm ngày mai.
Đặc biệt là khu vực Thanh Hóa vẫn cần đề phòng có nơi mưa vừa tới mưa to.
Sang đến 2 ngày tiếp theo, toàn khu vực mây thay đổi, ngày nắng nóng với nhiệt độ cao nhất trong ngày đạt ở mức là từ 33 đến 35 độ.
Các tỉnh ven biển từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận liên tục trong 3 ngày tới vẫn duy trì khô ráo nắng nhiều.
Chỉ có trong ngày 22, mưa xảy ra cục bộ vào buổi chiều nhưng với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng là từ 24 đến 37 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Cũng có mưa nhưng chỉ ở diện giải rác.
Vùng trung tâm mưa ở Tây Nguyên được nhận định là các tỉnh Trung và Nam của Tây Nguyên.
Sang ngày 24, mây thay đổi, ngày có nắng, mưa hầu như không còn.
Nhiệt độ ngày đêm ở mức là từ 20 đến 32 độ.
Ảnh hưởng của gió Tây Nam bộc phát tiếp tục gây mưa ở Nam Bộ trên diện nhiều nơi.
Vùng cảnh báo mưa nhiều vẫn là khu vực miền Tây, có nơi đạt lượng mưa khá xung quanh ngưỡng là từ 20 đến 30 mm trong một ngày đêm.
Và đến ngày 24 trời giảm mây, ngày có nắng với.
Cao nhất trong ngày đạt ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.